Thời gian qua, truyền hình nhân dân đã có nhiều cố gắng trong việc xây dựng các chương trình, chuyên mục mới.
Trong đó có chương trình Nói Thẳng.
Đảng ta đã khẳng định văn hóa là nền tảng tinh thần của xã hội và xác định rõ văn hóa là nền tảng tinh thần.
Vừa là mục tiêu, vừa là động lực thúc đẩy sự phát triển kinh tế xã hội.
Từ góc nhìn của văn hóa và đạo đức xã hội, chương trình Nói thẳng sẽ đề cập một cách thẳng thắn.
Về những vấn đề, sự việc, hiện tượng đang gây nhức nhối trong cuộc sống của chúng ta.
Qua đó xây dựng cái nhìn có tính định hướng, góp phần vào việc đấu tranh, phê phán trực diện.
Với những hành vi phản văn hóa, phản đạo đức, góp phần làm lành mạnh đời sống xã hội.
Chương trình sẽ phát sóng hàng tuần trên sóng và các hạ tầng internet của truyền hình nhân dân.
Tham gia chương trình đầu tiên này, xin trân trọng giới thiệu hai vị khách mời.
Nhà báo Lê Anh Đạt, luật sư Phạm Huỳnh Công.
Xin cảm ơn hai vị đã tham gia chương trình.
Thưa quý vị và các bạn.
Mới đây, vụ việc một số cán bộ thanh tra thuộc Bộ Xây dựng đòi và nhận hối lộ.
Bị công an bắt quả tang tại huyện Vĩnh Tường, tỉnh Vĩnh Phúc.
Đã trở thành một câu chuyện khiến công luận vô cùng bức xúc.
Trước hết, mời quý vị và hai vị khách mời cùng nhìn lại những hình ảnh sau đây.
Ban Chấp hành Trung ương đã ra quyết định số 162 về việc thành lập Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng.
Quyết tâm của Đảng và cả hệ thống chính trị từ trung ương đến các địa phương.
Đã đem lại kết quả nước lòng dân là hàng loạt những vụ đại án đã được điều tra khởi tố.
Tuy nhiên, trận chiến này còn rất gian nan vì ngay trong ngành thanh tra đã có những con sâu làm dầu nồi canh.
Vụ cán bộ thanh tra chính phủ nhận 400 triệu đồng của một bà mẹ liệt sĩ ở Bà Rịa Vũng Tàu.
Để chạy việc tranh chấp đất đai nhưng không thành.
Vẫn còn chưa kịp lắng xuống.
Thì mới đây, vụ việc một phó trưởng phòng phòng chống tham nhũng thuộc thanh tra Bộ Xây dựng.
Là trưởng đoàn thanh tra và 4 cán bộ thanh tra trong đoàn bị công an Vĩnh Phúc bắt quả tang.
Vì có hành vi nhận hối lộ 350 triệu đồng trong khi thực hiện thanh tra tại huyện Vĩnh Tường, tỉnh Vĩnh Phúc.
Đã khiến cho công luận bàng hoàng.
Vẫn biết tiêu cực, tham nhũng không còn là chuyện lạ.
Nhưng khi cán bộ thanh tra chống tham nhũng mà đòi và nhận hối lộ.
Thì người dân còn có thể đặt niềm tin chống tham nhũng tiêu cực vào đâu?
Chỉ với dự án cấp huyện mà họ đã vòi hàng trăm triệu đồng.
Thì với các dự án cấp tỉnh, thành phố, cấp quốc gia, mức hối lộ sẽ là bao nhiêu?
Không thể phủ nhận hiệu quả rất tích cực từ các cuộc thanh tra.
Thế nhưng có một thực tế là những đại án khi bị điều tra xét xử gần đây và đưa vào lò.
Thì trước đó đều có các cuộc thanh tra kiểm tra tưng bừng mà không hề phát hiện ra tiêu cực, tham nhũng.
Theo một báo cáo của đoàn giám sát Quốc hội về quy hoạch quản lý.
Số dự án đã điều chỉnh quy hoạch từ khi có luật đất đai năm 2013 đến hết năm 2018 là 1.390 dự án.
Trong đó có 1.286 dự án được điều chỉnh từ 1 đến 2 lần.
Dự án được điều chỉnh từ 3 đến 4 lần, 9 dự án được điều chỉnh từ 5 đến 6 lần.
Tham nhũng, hối lộ đang làm xói mòn niềm tin của nhân dân, nghiêm trọng hơn.
Tệ tham nhũng, đòi hối lộ của những cán bộ trong ngành thanh tra chắc chắn sẽ làm đổ vỡ niềm tin.

Tại hội nghị thanh tra toàn miền Bắc, Bác Hồ khi đó đã căn dặn.
Cán bộ thanh tra như cái gương cho người ta soi mặt, gương mờ thì không soi được.
Cán bộ thanh tra là tai, mắt của Đảng và Chính phủ, tai mắt có sáng suốt thì người mới sáng suốt.
Với những cán bộ thanh tra như thế, cùng với sự buông lỏng công tác quản lý cán bộ từ trung ương đến địa phương.
Liệu lực lượng thanh tra trong các vụ việc kể trên có còn là tai mắt của Đảng và Chính phủ như lời của Bác?